Tại thành phố Hồ Chí Minh, Trung ương Hội Kỷ lục gia Việt Nam vừa tổ chức buổi hội ngộ kỷ lục gia lần thứ 41.
Tại sự kiện, Liên minh kỷ lục thế giới và châu Á đã xác lập nhiều kỷ lục mới tại Việt Nam.
Ba kỷ lục thế giới mới của Việt Nam do Liên minh Kỷ lục Thế giới xác lập gồm sáng tạo.
Tái hiện các mô hình công trình di sản kiến trúc nổi tiếng trên thế giới bằng nghệ thuật tam giang.
Kỷ lục về sở hữu 13 bộ sưu tập đa dạng chủng loại nhất trong 53 năm tại nhiều quốc gia.
Và bộ sưu tập bonsai tiểu cảnh mini với số lượng lớn nhất thế giới.
Tổ chức kỷ lục châu Á cũng xác lập 4 kỷ lục châu Á mới của Việt Nam.
Đến nay, Tổ chức Kỷ lục Việt Nam đã xác lập gần 3.000 kỷ lục tại hầu hết các tỉnh thành trong cả nước.
Dịp này, hoa tre đã chính thức được chọn làm biểu tượng của kỷ lục gia Việt Nam.
Khi biểu trưng cho sức sống mạnh mẽ, ý chí kiên cường và sống bằng sáng tạo của cộng đồng kỷ lục gia Việt Nam.